Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Thưa quý vị, Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai đối tượng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào chiều ngày 4 tháng 2, trong quá trình tuần tra kiểm soát, công an xã Ba Thơm phát hiện đối tượng.
Quảng Văn Thương chú tại xã Ba Thơm, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm.
Tháo ống xả, có biểu hiện sử dụng rượu bia, lạng lách, nẹt bô xe.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu dừng xe nhưng đối tượng không chấp hành mà lao thẳng xe vào tổ công tác.
Trong quá trình khống chế, đối tượng Quảng Văn Thương đã dùng gạch đá chống trả lại lực lượng chức năng.
Khiến đồng chí Lò Văn Trưởng, trưởng công an xã Ba Thơm, huyện Điện Biên bị thương tại vùng mắt.
Sau khi nghe tin em trai mình bị lực lượng chức năng bắt giữ, đối tượng Quảng Văn Dương là anh trai Quảng Văn Thương.
Đã đến trụ sở công an xã Ba Thơm chửi bới và sử dụng vũ lực để tấn công đồng chí Lò Văn Trưởng, trưởng công an xã.
Và Đinh Văn Hùng, phó trưởng công an xã, khiến đồng chí Trưởng và Hùng bị thương tích nặng ở vùng mặt.
Ngay sau đó lực lượng chức năng đã tiến hành khống chế và bắt giữ hai đối tượng.